Tại khách sạn Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình quân sự quốc phòng 6 tháng đầu năm 2000.
Đặc biệt là vấn đề liên quan đến việc quân đội có những hoạt động kinh tế được dư luận quan tâm trong suốt thời gian qua.
Phía Bộ Quốc phòng thông tin, hiện chính phủ có chủ trương sắp xếp lại các doanh nghiệp có vốn nhà nước để nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Sắp tới, Bộ Quốc phòng sẽ rà soát lại các doanh nghiệp của Bộ Quản lý để sắp xếp lại.
Các doanh nghiệp thương mại, dịch vụ ít đặc thù quốc phòng sẽ được cổ phần hóa, thoái vốn.
Theo lộ trình, từ nay đến năm 2020, Bộ Quốc phòng chỉ giữ lại 17 doanh nghiệp có 100% vốn nhà nước với các tiêu chí cụ thể.
Chỉ giữ lại các doanh nghiệp 100% vốn nhà nước phục vụ nhiệm vụ quân sự quốc phòng. Nhưng mà giữ lại thì phải tinh thần thế này, nhưng phải sắp xếp lại cho phù hợp để các doanh nghiệp này phát triển, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ, kiên quyết chống tư nhân hóa trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp, quản lý chặt chẽ cơ sở vật chất, tài chính, vũ khí trang bị.
Đất đai, nhất là những khu quốc phòng có giá trị về quân sự quốc phòng và về kinh tế. Cùng với việc sắp xếp lại các doanh nghiệp, Bộ Quốc phòng cũng kiểm tra, xử lý các sai phạm của những đơn vị trực thuộc khi làm kinh tế, đặc biệt là trong lĩnh vực cho thuê đất đai.
Tiếp thu ý kiến góp ý về việc tạo sự bình đẳng trong các thành phần kinh tế, Bộ Quốc phòng đã thu hồi 1.000 biển số đỏ xe quân đội.
Hiện doanh nghiệp quân đội 100% vốn nhà nước chỉ có hai xe dành cho lãnh đạo, các xe còn lại sẽ chuyển sang biển trắng.
Các sai phạm khi phát hiện sẽ được xử lý nghiêm.
Sẽ xử lý trách nhiệm và thậm chí sai phạm nghiêm trọng thì sẽ xử lý trách nhiệm hình sự. Riêng đề xuất sử dụng nguồn đất quốc phòng để mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất và hạ.
Tầng giao thông tp hcm, Quân ủy Trung ương đã thống nhất cao.
Có những vấn đề thuộc lịch sử và Bộ Quốc phòng tuân theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Sẵn sàng đáp ứng yêu cầu và phối hợp cùng Bộ Giao thông Vận tải và Thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện. Tinh thần là cái lịch sử nó như thế, bây giờ là nó.

quân ủy trung ương đã thống nhất cao có những vấn đề thuộc lịch sử và bộ quốc phòng tuân theo chỉ đạo của thủ tướng chính phủ